Hôm qua, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đi thăm thành phố Hàng Châu, tỉnh Chiết Giang.
Tại đây trong chiều qua ngày 14 tháng 1, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đồng chí Hạ Bảo Long.
Ủy viên Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Bí thư tỉnh ủy Chiết Giang.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng đến thăm tỉnh Chiết Giang là địa danh nổi tiếng về danh lam thắng cảnh.
Và truyền thống văn hóa có quan hệ gắn bó lịch sử với Việt Nam, là nơi mà Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nhiều lần đến thăm.
Tổng Bí thư chúc mừng lãnh đạo và nhân dân tỉnh Chiết Giang về những thành tích xuất sắc trong sự nghiệp cải cách mở cửa.
Nhất là trong phát triển kinh tế xã hội hài hòa, phát triển doanh nghiệp dân doanh, bảo vệ môi trường, bảo tồn và phát huy văn hóa truyền thống.
Nâng cao đời sống nhân dân và hội nhập quốc tế.
Bí thư Tỉnh ủy Hạ Bảo Long báo cáo Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng những kết quả nổi bật về tình hình phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Chiết Giang.
Thời gian qua và các định hướng trong thời gian tới, tình hình hợp tác giao lưu giữa Chiết Giang với các bộ ngành địa phương của Việt Nam.
Đồng chí Hạ Bảo Long nhấn mạnh quan hệ hợp tác về kinh tế, thương mại, du lịch, giáo dục giữa Chiết Giang với Việt Nam.
Đang không ngừng phát triển tích cực.
Lãnh đạo tỉnh sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi để thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác, giao lưu giữa Chiết Giang với các địa phương Việt Nam.
Góp phần tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị lãnh đạo tỉnh Chiết Giang quan tâm thúc đẩy, tăng cường hơn nữa giao lưu hợp tác với các địa phương của Việt Nam.
Góp phần thiết thực vào việc tăng cường quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Thực hiện tốt nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.